Khoảng hơn 7 giờ sáng nay, một chiếc xe taxi chưa xác định người điều khiển đã bất ngờ tông trúng nhiều xe máy, phương tiện lưu thông cùng chiều phía trước. Qua lời kể của người dân ở đây, chiếc xe taxi đã không làm chủ được tay lái, đạp nhầm chân ga khiến xe lao thẳng vào đuôi của nhiều xe máy đang dừng đèn đỏ phía trước.
Hậu quả là vụ tai nạn liên hoàn đã khiến 6 người đi xe máy bị thương phải đưa đi bệnh viện, trong đó có ông Đỗ Duy B, 68 tuổi, bị chấn thương khớp gối, những người còn lại bị chấn thương phần mềm.
Được biết vị trí này có gắn hệ thống đèn tín hiệu giao thông.
Tại hiện trường, ở làn đường di chuyển hướng từ thị xã Hương Thủy đến Huế, có ít nhất 4 xe máy, 2 xe đạp và một chiếc ô tô taxi nằm ngổn ngang trên vỉa hè và dưới lòng đường.
Trong đó, có nhiều phương tiện nằm ở khu vực trước vạch dừng chờ đèn giao thông, hai chiếc xe máy và xe taxi nằm quá vạch chờ đèn giao thông, một thùng rác cũng bị hất văng xuống lòng đường, xe máy và đầu xe taxi cũng bị hư hỏng ở phần đầu.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt để bảo vệ hiện trường, phân luồng điều tiết giao thông. Đến nay, nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, tại Thừa Thiên Huế cũng đã xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền, làm ba mẹ con thiệt mạng.
Cụ thể, khoảng 10 giờ ngày 18 tháng 2, ông Phan Đình Kiều, sinh năm 1969, trú tại thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum, lái ô tô biển kiểm soát 36A48567 chạy trên cao tốc Cam Lộ - La Sơn hướng Đà Nẵng - Quảng Trị.
Trên ô tô còn có anh Phan Đình Quy, sinh năm 1978, vợ anh Quy là chị Lê Thị Hát, sinh năm 1983.
Cùng hai con là KV sinh năm 2009 và DQ sinh năm 2015, cùng trú tại phố Tân Cộng, phường Đông Tân, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Khi đến km 48+200 cao tốc Cam Lộ La Sơn, đoạn qua huyện Phong Điền, thì ô tô con vượt lên từ phía bên phải, sau đó va chạm với xe đầu kéo biển kiểm soát 63C 13659, kéo theo rơ móc.
63R 00227 do anh Huỳnh Văn Dũng, sinh năm 1974, trú tại xã Long An, Châu Thành.
Tiền Giang đang đi cùng chiều phía trước cùng làn đường.
Sau va chạm, ô tô biển kiểm soát 36A 48567 lao sang phần đường ngược chiều hướng Quảng Trị Đà Nẵng và chạm vào xe tải biển kiểm soát 63H.
H 568 do anh Lâm Văn Tâm, sinh năm 1982, trú tại phường Vĩnh Mỹ, Châu Đốc, Hà Giang cầm lái.
Chở trên xe anh Nguyễn Minh Khải, sinh năm 1980, trú tại Mỹ Tho, Tiền Giang, đang đi trên phần đường ngược chiều hướng Quảng Trị, Đà Nẵng.
Sau đó, ô tô biển kiểm soát 36A 48567 tiếp tục lao xuống vực bên phải phần đường một chiều hướng Quảng Trị Đà Nẵng.
Cùng lúc đó, ô tô biển kiểm soát 63H00568 bị xe đầu kéo biển kiểm soát 51G15090 kéo theo rơ móc biển kiểm soát 51G34920 do anh Nguyễn Tấn Đạt, sinh năm 1900.
Trú tại phường Phổ Minh, Đức Phổ, Quảng Ngãi đang đi cùng chiều, phía sau cùng làn đường hướng Quảng Trị Đà Nẵng tông vào.
Vụ tai nạn đã khiến cháu.
PDQ thiệt mạng tại chỗ, cháu KV và chị Lê Thị Hát được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Trung ương Huế cơ sở 2, thế nhưng không qua khỏi.
Sáng 19 tháng 2, cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận có mặt tại hiện trường để điều tra vụ cháy xe khách giường nằm trên đường cao tốc.
Theo ghi nhận, vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng, xe khách dường nằm mang biển số 78B 004XX lưu thông hướng Nam Bắc.
Khi đến km 193 cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết, đoạn qua xã Hồng Liêm, huyện Hàm Thuận Bắc thì bất ngờ bốc cháy.
Hiện chưa rõ lửa phát ra từ bộ phận nào của xe, nhưng khi phát hiện có khói và hơi nóng thì lửa bén nhanh, khói bốc lên ngùn ngụt.
Được biết thời điểm xe khách bốc cháy, trên xe có rất ít hành khách.
Ngay sau khi lái, phụ xe và hành khách rời khỏi xe, ngọn lửa đã bùng lên dữ dội và thiêu rụi gần như toàn bộ chiếc xe và tài sản trên xe.
Thời điểm xe cháy, các ô tô lưu thông theo chiều Nam Bắc trên tuyến cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết qua vị trí này phải tạm dừng do ngọn lửa đang bùng phát.
Nhiều xe bị ủn ứ kéo dài đến khi ngọn lửa giảm mới có thể di chuyển tiếp.
Sau khi nhận tin, lực lượng cảnh sát giao thông Bộ Công an và tuần đường thuộc Ban điều hành dự án cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết đã có mặt đặt cảnh báo hướng dẫn các phương tiện lưu thông qua khu vực này.
Trong ngày 19 tháng 2, tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xảy ra vụ tai nạn gây kẹt xe kéo dài trong buổi sáng đầu tuần.
Theo cơ quan chức năng, vào thời điểm trên, xe ô tô đầu kéo biển số 50H17203 kéo theo rơ móc do anh Nguyễn Hữu Lợi.
Sinh năm 1980, ngụ tại Hóc Môn điều khiển lưu thông trên cầu Sài Gòn, hướng từ Thủ Đức về Bình Thạnh, thì va vào dải phân cách đã gây ra vụ tai nạn trên cầu Sài Gòn.
Ngay sau khi nắm được thông tin vụ tai nạn xảy ra.
Đội tuần tra dẫn đoàn phối hợp với đội cảnh sát giao thông Cát Lái, đội Bến Thành, đội Thủ Đức, công an phường 25, Bình Thạnh đã tổ chức phân luồng giao thông từ xa và xử lý hiện trường vụ tai nạn.
Qua ghi nhận, mặc dù vụ tai nạn giao thông không gây thương vong, hư hỏng phương tiện, thế nhưng do vụ tai nạn xảy ra vào buổi sáng sớm.
Ngày làm việc đầu tuần của năm mới, nên mật độ phương tiện đổ vào trung tâm dẫn đến tình trạng ùn ứ phương tiện ô tô trên tuyến Võ Nguyên Giáp, từ cầu vượt Cát Lái đến cầu Sài Gòn.
Đến nay, xe đầu kéo kéo theo rơ móc đã được di rời khỏi hiện trường, các cơ quan chức năng đang tái lập lại mặt đường và dãy phân cách.
Tình hình giao thông trên cầu Sài Gòn vẫn lưu thông được, thế nhưng lượng phương tiện đông, di chuyển chậm qua khu vực.
Thời điểm đó, trên tuyến đường Võ Nguyên Giáp hướng từ nút giao cầu vượt Cát Lái đến cầu Sài Gòn, đoạn qua địa bàn phường An Phú, thành phố Thủ Đức, ô tô xe máy xếp hàng nối dài, di chuyển rất khó khăn.
Tình trạng kẹt xe nặng nhất là khu vực cầu Sài Gòn, đoạn chuyển tiếp từ đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Thủ Đức với đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh.
Đến 8 giờ 30 cùng ngày, tình trạng kẹt xe bắt đầu thuyên giảm, thế nhưng dòng phương tiện vẫn ùn ứ, di chuyển chậm vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày qua, nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra, đặc biệt là trên nhiều tuyến cao tốc trong những ngày đầu xuân mới và ngay sau kỳ nghỉ Tết Giáp Thìn 2024.
Hình ảnh những chiếc xe bị tông mạnh khi đang lưu thông với tốc độ cao và hậu quả thảm khốc sau đó thực sự gây ám ảnh với nhiều người.
Ngày 18 tháng 2, khoảng 15 giờ 45 phút, xe 7 chỗ lưu thông trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận, hướng từ Tiền Giang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến địa phận huyện Cai Lậy đã bất ngờ tông vào xe khách 29 chỗ chạy phía trước.
Ngay lúc đó, năm xe chạy cùng chiều phía sau, gồm hai xe 4 chỗ, xe khách 16 chỗ, xe tải chở tôm giống và xe giường nằm.
Không làm chủ được tốc độ đã tông liên hoàn vào hai xe va chạm phía trước.
Tại hiện trường, các xe nằm chắn hết làn đường giáp giải phân cách giữa, nhiều xe bị hư hỏng, rất nhiều mảnh vỡ của kính xe nằm dưới mặt đường.
Riêng xe giường nằm phần đầu bị biến dạng, có hai người bị thương đã được chuyển đến bệnh viện để cấp cứu.
Vụ tai nạn trên đã làm giao thông trên cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận bị kẹt xe kéo dài gần 10 km, phía chiều ngược lại thì thông thoáng.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức phân luồng, điều tiết phần lớn phương tiện lưu thông trên cao tốc Trung Lương đến Mỹ Thuận.
Hướng đi Tiền Giang, tp Hcm ra quốc lộ 1A.
Theo thông tin từ đội tuần tra cảnh sát giao thông đường bộ cao tốc số 7 thuộc phòng 8, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Đến khoảng 21 giờ, tuyến cao tốc này mới được giải tỏa, các phương tiện đã bắt đầu lưu thông bình thường trở lại.
Đến nay, nguyên nhân của các vụ tai nạn vẫn đang được điều tra làm rõ. Nhưng xét theo đánh giá sơ bộ của cơ quan chức năng,
Phần nhiều nguyên nhân đến từ ý thức của người tham gia giao thông, đó là việc cố tình chạy xe máy vào đường cao tốc, là tài xế thiếu quan sát, phóng nhanh và vượt ẩu.